Mưa thì cũng là tương đối ổn định nhưng mà nó không có đủ để giả mặn, không có đủ điều kiện để rửa mặn mà trồng lúa. Đó thì tôi cũng thông tin cho biết luôn là tôi theo dõi nhiều năm nay đó, thì cái diện tích trồng lúa, một vụ lúa trên đất nuôi tôm trên địa bàn tỉnh Cà Mau mà tính từ đông sang tây đó thì nó thu hẹp dần, nó giảm dần. Ví dụ như cái nước trước đây, cách đây 3 năm, cái nước có sản xuất là khoảng là 3.000, 3.500 hecta lúa trên đất nuôi tôm. Nhưng mà đến giờ này thì cái nước chỉ còn sản xuất được vài trăm hecta thôi, là biểu hiện cái sự ngấm mặn vào đất. Về lâu dài dài cái mô hình sản xuất luân canh lúa tôm thì diện tích lúa.
Hiện nay, nhiều khu vực vùng ngọt đang có nhu cầu đầu tư thủy lợi khá lớn, song thực tế còn khá hạn chế do ngân sách hạn hẹp.
Trong khi đó, tại một số khu vực khác, nhiều công trình thủy lợi giá trị hàng trăm tỷ đồng lại chưa phát huy hết công năng, gây lãng phí lớn.
Tại xã Tân Dân, huyện Đầm Dơi là một trong những xã nằm trong tiểu vùng 18 của quy hoạch thủy lợi.
Trên địa bàn xã dự kiến đầu tư xây dựng 11 cống đê khép kín tiểu vùng.
Tuy nhiên đến nay chỉ mới xây dựng được 7 cống hoàn thành đưa vào sử dụng với mức đầu tư khoảng 118 tỷ đồng.
Được biết, mục tiêu của dự án này là khép kín tiểu vùng nhằm quản lý nước phục vụ cho nuôi tôm là chính.
Tuy nhiên, do việc đánh giá tính khả thi chưa sát thực tế nên mới xây dựng được 7 cống.
Phải cho tạm dừng từ năm